Với tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay thì áo chống nắng là vật dụng không thể thiếu, nhất là với chị em phụ nữ.
Tuy nhiên, khi lựa chọn trang phục khi tham gia giao thông, vạt áo quần quá dài có thể cuốn vào bánh xe, gây những tai nạn đáng tiếc.
Đây là bệnh nhân 15 tuổi vừa thực hiện ca phẫu thuật tạo hình nắn chỉnh xương gò má do tai nạn.
Nguyên nhân là do bệnh nhân khi đi xe có mặc áo chống nắng, loại dài đến gót chân.
Trong quá trình di chuyển, không may chiếc áo chống nắng bất ngờ cuốn vào bánh sau xe gây tai nạn.
Khi được đưa vào Bệnh viện Việt Nam Cuba Hà Nội, bệnh nhân được xác định gãy gò má cung tiếp bên trái.
Xây sát hết vùng mặt trái, sưng phù nề nhiều, cả vùng mắt phù nề ảnh hưởng tới thị lực.
Cháu mà đi mặc áo chống nắng này hay mặc áo mưa rất là cồng kềnh trong lúc di chuyển thì rất là nguy hiểm, rất dễ gây ra những cái tai nạn giao thông. Nếu đơn giản nó chỉ là gãy xương gò má nhưng nhiều trường hợp có thể là những cái chấn thương sọ não thì ảnh hưởng đến cuộc sống sau này rất là phức tạp. Sau những sự cố trên, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần lưu ý mặc trang phục, đặc biệt là các loại áo chống nắng.
Yêu cầu đặt ra cần gọn gàng, an toàn khi đi trên các phương tiện giao thông, tránh những chiếc váy quây quá dài hay làm từ chất liệu thun mềm.
Vì khi đi xe rất dễ cuốn vào bánh sau.
Đồng thời chịu khó quan sát và chấp hành luật giao thông để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.